Theo thông tin Công an tỉnh Hòa Bình, bệnh nhân Nguyễn Thị Bích Nguyên, 46 tuổi, trú tại tiểu khu 12 thị trấn Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã tử vong.
Đây là bệnh nhân thứ 8 tử vong trong sự cố y khoa nghiêm trọng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng
Ngay sau khi sự việc xảy ra sáng nay ngày 4 tháng 6, đoàn công tác Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã lên Hòa Bình với các pháp y có nhiều kinh nghiệm.
Phối hợp với lực lượng pháp y công an tỉnh Hòa Bình để tiến hành công tác khám nghiệm tử thi, phục vụ điều tra vụ án.
Công an tỉnh Hòa Bình đã họp khẩn để phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị.
Lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại khoa hồi sức tích cực làm công tác ổn định tình hình an ninh trật tự.
Động viên người nhà nạn nhân, tạo điều kiện cho công tác điều tra vụ án.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự ở bệnh viện cũng đã được giữ ổn định.
Các lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đang tiến hành đảm bảo an ninh trật tự để công tác khám nghiệm được diễn ra thuận lợi.
Từ khi sự cố y khoa nghiêm trọng xảy ra, đến nay các cơ quan chức năng của Bộ Công an và Bộ Y tế.
Vẫn đang khẩn trương phối hợp để làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý những tập thể cá nhân có sai phạm.